Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi gặp mặt đoàn đại biểu doanh nghiệp doanh nhân tham gia chương trình Doanh nghiệp hội nhập và phát triển năm 2000.
Gặp gỡ các doanh nghiệp doanh nhân tham dự chương trình Doanh nghiệp hội nhập và phát triển năm 2016, Chủ tịch nước Trần Đại Quang trân trọng ghi nhận, đánh giá cao những thành tích, đóng góp to lớn của cộng đồng doanh nghiệp doanh nhân cả nước.
Mặc dù gặp nhiều khó khăn thách thức, nhưng các doanh nghiệp Việt Nam đã nỗ lực phấn đấu vươn lên, phát huy tinh thần dân tộc, ý thức trách nhiệm xã hội, từng bước nâng cao uy tín, thương hiệu sản phẩm, thương hiệu doanh nghiệp, tạo ra nhiều sản phẩm, hàng hóa chất lượng cao, giá thành hợp lý, cạnh tranh với sản phẩm nước ngoài, tích cực tham gia vào chuỗi giá trị toàn cầu, làm ra nhiều của cải cho xã hội, tạo việc làm cho người lao động, đóng góp cho ngân sách, góp phần nâng cao vị thế của nước ta trên trường quốc tế.
Để đẩy mạnh công cuộc đổi mới toàn diện đồng bộ đất nước mà Đại hội lần thứ 12 của Đảng đã thông qua, Chủ tịch nước mong muốn các doanh nghiệp, doanh nhân tiếp tục phát huy nội lực và lợi thế so sánh, tranh thủ nguồn vốn công nghệ mới, ra sức phấn đấu xây dựng thương hiệu Việt Nam, Made in Việt Nam trên trường quốc tế, làm chủ thị trường trong nước và thời gian tới có đội ngũ doanh nhân doanh nghiệp đạt tầm cỡ khu vực, từng bước vươn ra thế giới, quan tâm đào tạo bồi dưỡng đội ngũ cán bộ quản lý có trình độ, năng lực và đội ngũ công nhân có tay nghề cao.
Nắm vững những kiến thức cơ bản về kinh tế xã hội, văn hóa các nước, luật pháp và thông lệ quốc tế.